Thành phố Đà Nẵng tổ chức buổi diễn tập ứng phó sự cố bức xạ hạt nhân năm 2019.
Nhằm nâng cao năng lực ứng phó bức xạ hạt nhân cho các lực lượng chức năng như công an thành phố.
Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng, Sở Y tế trên địa bàn.
Đây là năm thứ tư liên tiếp, Sở Khoa học và Công nghệ thành phố Đà Nẵng.
Chủ trì tổ chức diễn tập ứng phó sự cố bức xạ hạt nhân.
Tình huống diễn tập năm nay là ứng phó sự cố bức xạ với nguồn phóng xạ bị đánh cắp.
Mục tiêu chính của buổi diễn tập nhằm kiểm tra sự phù hợp của kế hoạch ứng phó sự cố.
Việc truyền đạt thông tin giữa các tổ chức tham gia ứng phó, sự phối hợp của các đơn vị.
Các thành viên cũng như đánh giá khả năng ứng phó sự cố dựa trên nguồn lực.
Trang thiết bị hiện có của thành phố, tập trung vào rèn luyện kỹ năng tẩy xạ cho lực lượng tham gia ứng phó sự cố.
Qua đó nâng cao nhận thức và năng lực ứng phó sự cố tại các cơ sở có sử dụng nguồn phóng xạ.
Theo thống kê của Sở Khoa học và Công nghệ, hiện thành phố Đà Nẵng có 28 cơ sở có nguồn phóng xạ.
Thiết bị bức xạ. Các nguồn phóng xạ này chủ yếu được dùng vào việc sản xuất công nghiệp, y tế, giao thông.